các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng Nguyễn Đình Giang sinh năm 1960.
Trú tại huyện Anh Sơn, Nghệ An, phát hiện số lượng lớn ma túy được giấu dưới những tấm ngói.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án tiếp tục bắt giữ ba đối tượng liên quan khác.
Gồm Hoàng Doanh Điệp sinh năm 1981, trú tại huyện Đô Lương, Nghệ An.
Nguyễn Công Cương sinh năm 1983 và Phạm Văn Hùng sinh năm 1977 cùng chú tại huyện Yên Thành, Nghệ An.
Thu giữ thêm hơn 200 g heroin và gần 1 viên ma túy tổng hợp.
Cùng với hai xe ô tô dùng để vận chuyển ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Đình Giang khai nhận đã mua số ma túy trên từ Lào đưa về Việt Nam.
Rồi vận chuyển đi các tỉnh phía Bắc Nam tiêu thụ.
Một vụ phá rừng đầu nguồn nghiêm trọng vừa được các cơ quan chức năng của huyện Đam Rông.
Tỉnh Lâm Đồng phát hiện tại lô 1A khoảnh 2 tiểu khu một trăm linh.
Thuộc địa phận xã Đạ Tông, huyện Đam Rông, thuộc lâm phần do Ban Quản lý rừng phòng hộ Siripok quản lý.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã xác định có hơn 6.500 m hai rừng phòng hộ bị xâm hại.
Nhiều cây gỗ lớn thuộc nhóm 5 và 6 bị đốn hạ nằm ngổn ngang.
Trong đó có nhiều cây có đường kính gốc gần 1 mét.
Ngoài hàng chục cây gỗ đủ kích thước bị đốn hạ bằng cưa máy mà lâm tặc chưa kịp đưa ra khỏi rừng.
Lực lượng chức năng còn phát hiện một khối lượng gỗ đã được cưa xẻ thành gỗ hộp vuông.
Chuẩn bị đưa ra khỏi rừng.
Vào cuộc điều tra xác minh, cơ quan chức năng của huyện Đam Rông xác định.
Đối tượng phá khoảnh rừng trên là Krang Jan Hani sinh năm 1973, trú tại huyện Đam Rông.
Hani khai nhận phá rừng để lấy đất sản xuất, nhưng số gỗ thành phẩm còn lại tại hiện trường.
Đã tố cáo việc phá rừng khai thác gỗ trái phép mà Nahi đã thực hiện.
Trả thù vì bị thu giữ nhiều tăng vật bẫy thú rừng, đối tượng Lê Hưng sinh năm 1995.
Chú tại huyện Phú Lộc xông vào cơ quan bảo vệ rừng phòng hộ để hành hung cán bộ.
Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên.
Huế vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Lê Hưng về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 12 h ngày 22 tháng 11, Lê Hưng xông vào văn phòng Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Hải Vân.
Dùng dao đe dọa ông Nguyễn Văn Lương, phó đội trưởng đội chuyên trách bảo vệ rừng của ban này.
Để đòi lại các vật dụng dùng để bắt động vật mà đội chuyên trách bảo vệ rừng tuần tra truy quét đã thu giữ của đối tượng.
Ông Lương đã khống chế và tước đoạt dao từ Lê Hưng.
Tuy nhiên, Hưng tiếp tục dùng gạch bê tông lát vỉa hè ném liên tiếp vào người của ông Lương.
Đã khiến ông bị thương tích nặng vùng mặt, phải cấp cứu tại bệnh viện.
Qua giám định, cơ quan chức năng kết luận ông Lương bị thương tích tỷ lệ 21.
Giả vờ làm người thu mua ve chai rồi tìm kiếm những ngôi nhà vắng chủ dài ngày để chọn làm điểm trộm cắp.
Đối tượng Lê Tấn Việt, 29 tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về ba vụ trộm đột nhập lấy cắp tài sản mà đối tượng Việt đã gây ra.
Liên tục 3 ngày 23, 24, 25 tháng 11, Việt đột nhập ba căn nhà cao tầng ở quận Ngũ Hành Sơn.
Trộm 3 TV màn hình phẳng, 7 loa TV, 2 quạt trần, 4 bức tranh tường, 2 sổ tiết kiệm ngân hàng.
Gần 4 triệu tiền mặt, thậm chí ngay cả bếp ga, máy hút khói, bồn rửa tay.
Máy xay sinh tố hay ổ cứng cũng bị Việt cậy phá để lấy cắp, mang đi cầm cố bán lấy tiền tiêu xài.
Tổng giá trị tài sản Việt trộm cắp được lên tới gần 200 triệu đồng.
Trạm kiểm soát Liên hợp Dốc Quýt tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện, ngăn chặn và kịp thời một xe khách.
Đang tìm cách vượt barrier vận chuyển số lượng lớn nầm lợn nhập lậu từ biên giới vào sâu trong nội địa.
Qua kiểm tra thực tế chiếc xe khách loại 7 chỗ hiệu Suzuki.
Mang biển kiểm soát 29D 535 đã được tháo hết ghế ngồi, đang vận chuyển 15 bao tải dứa.
Bên trong là nầm lợn cấp đông với tổng trọng lượng 650 kg có xuất xứ ngoài Việt Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là Vũ Anh Trí, trú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Không xuất trình được bất cứ loại hóa đơn chứng từ nào chứng minh nguồn gốc hợp pháp cho lô hàng thực phẩm vận chuyển trên xe.
Toàn bộ số thực phẩm bẩn nhập lậu trên đã được bàn giao cho cơ quan thú y để tiến hành tiêu hủy theo quy định. Đồng thời.
Phạt vi phạm hành chính đối với lái xe số tiền 30 triệu đồng sung công quỹ nhà nước.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.